Liên quan đến cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ, Tổng thống Donald Trump vừa cho biết ông đang cân nhắc chi thêm 100 triệu đô la Mỹ từ tài sản cá nhân cho chiến dịch tái tranh cử nhằm đánh bại đối thủ bên phía Đảng Dân Chủ.
Tại căn cứ không quân Andrew trước khi khởi hành tới hai bang Florida và North Carolina để chuẩn bị tranh cử, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố sẵn sàng tự chi tiền cho chiến dịch tranh cử sắp tới.
Nếu phải làm vậy, tôi sẽ làm, nhưng chúng tôi đang làm rất tốt. Đúng là chúng tôi cần phải chi nhiều tiền hơn trước. Nếu chúng tôi cần thêm bất kỳ điều gì, tôi sẽ đích thân đưa ra, giống như tôi đã làm lần trước. Trong các cuộc bầu cử sơ bộ năm 2016, tôi đã chi rất nhiều tiền.
Trước câu hỏi sẽ cân nhắc chi bao nhiêu tiền của chính mình vào chiến dịch tranh cử, Tổng thống Donald Trump nói rằng ông sẽ chi bất kể bao nhiêu, miễn là phải giành chiến thắng.
Tuyên bố được Tổng thống Donald Trump đưa ra trong bối cảnh xuất hiện.
Những lo ngại trong chiến dịch tranh cử của ông về một cuộc khủng hoảng tiền mặt tiềm năng.